Theo phản ánh của người dân các xã Tiền Phong và Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Nhiều ngày nay, cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn do mùi hôi khó chịu.
Từ một nhà máy sản xuất bia đóng tại địa bàn.
Nguyên nhân được xác định là do một khối lượng lớn bã bia tươi trong quá trình phơi.
Sấy lên men đã gây ô nhiễm môi trường cho hàng trăm hộ dân xung quanh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều tháng nay, hàng trăm hộ dân sống chung quanh nhà máy bia này.
Phải sống chung với những ống khói nghi ngút.
Các hộ dân cho biết việc xả thải chủ yếu tập trung vào ban đêm và sáng sớm.
Mỗi khi hệ thống lò tăng công suất thì lúc đó khói lại xả ra đen mù mịt.
Không chỉ khói bụi, trong quá trình xử lý bã bia tươi.
Mùi chua của bã bia lên men theo hướng gió bay thẳng vào khu dân cư.
Theo người dân của hai xã Tráng Việt và Tiền Phong phản ánh.
Từ khi nhà máy này đi vào sản xuất cái dây chuyền sấy khô bã bia.
Thì cái tình trạng mùi khó chịu, hôi thối đã xảy ra.
Đã rất nhiều lần người dân phản ánh lên chính quyền địa phương.
Tuy nhiên thì đến nay vẫn chưa được giải quyết. Bắt đầu khi nó sấy là mùi thối không thể ngửi được. Khi nó sấy tương đối rồi.
Phản ánh của người dân là vậy, tuy nhiên khi phóng viên làm việc với chính quyền địa phương.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Tiền Phong lại cho rằng.
Đơn vị chưa nhận được thông tin gì liên quan đến vấn đề này. Thứ nhất là nếu mà có phản ánh nhân dân là xả thải ra gây ô nhiễm, là hỏng rau màu hay là chăn nuôi hay là có khói bụi hay mùi thì phản ánh ra thì mình cũng báo cáo cấp thẩm quyền sau xử lý.
Đem những phản ánh của người dân đến Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh.
Ngành chức năng của huyện cho biết.
Sẽ khẩn trương kiểm tra.
Và sẽ xử lý nghiêm nếu phát hiện sai phạm từ nhà máy.
Nếu đơn vị mà có hành vi vi phạm pháp luật là phải xử lý theo quy định pháp luật. Trước sự việc trên, đại diện nhà máy bia Habeco cho biết.
Thời gian qua, do nhu cầu tiêu thụ bia của người dân tăng đột biến.
Nên công suất hoạt động của nhà máy tăng lên.
Việc xử lý chất thải bã bia không được triệt để.
Sắp tới nhà máy sẽ có phương án xử lý triệt để.
Tránh ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.